Sách nhà nước gần 79 tỷ đồng. Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Viết Hưng, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai 5 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Bị cáo Trương Quốc Tuấn, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Kinh doanh Nhà Phước Thái 14 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cùng tội danh trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Long.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa 10 năm tù.
Nguyễn Tấn Tài, cựu giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất Đồng Nai chi nhánh tp Biên Hòa 9 năm tù.
Nguyễn Tấn Vinh, cựu trưởng và phó phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa 8 năm tù.
Hồ Bá Minh, cựu phó phòng 6 năm tù.
Hai chuyên viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất Đồng Nai chi nhánh tp Biên Hòa là Trương Thành Giàu 6 năm tù.
Và Nguyễn Mộng Hiền 5 năm 6 tháng tù.
Võ Cao Cường, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tam Phước và Nguyễn Văn Đức, cựu Phó Chủ tịch, cùng lãnh mức án 7 năm tù.
Hai cán bộ địa chính phường Tam Phước là Nguyễn Anh Thương và Võ Văn Huy cùng lãnh mức án 4 năm tù.
Ngoài ra, bị cáo Nguyễn Hữu Thành, em trai bị cáo Nguyễn Văn Đức, lãnh án 7 năm tù. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy cơ quan công an thu giữ.
Chúng mua của một đối tượng hiện chưa rõ lai lịch tại tp hcm với giá là 110 triệu đồng.
Rồi mang về phân lẻ bán kiếm lời thì bị bắt.
Được biết đối tượng Gia có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chiều qua, Công an tỉnh Vĩnh Long đã triệt xóa tụ điểm đánh bạc.
Với hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, tạm giữ trên 370 triệu đồng.
Điểm đánh bạc này do Nguyễn Hoàng Tuấn.
Đứng ra tổ chức tại nhà thuộc ấp 7 xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm.
Vào lúc 14 h 15 phút, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũng Liêm.
Và công an xã Tân An Luông bất ngờ kiểm tra nhà của Nguyễn Hoàng Tuấn.
Thì phát hiện bắt quả tang Tuấn cùng nhiều người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 14 người có liên quan và nhiều tăng vật.
Phương tiện bao gồm 3 bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 6 hột xí ngầu.
Tổng số tiền trên 372 triệu đồng cùng với 15 điện thoại di động và 5 xe mô tô.
Vụ việc được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũng Liêm.
Làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, xác định trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nhu cầu đi lại vui chơi của người dân sẽ tăng cao.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Lực lượng công an Quảng Ngãi đã chủ động triển khai nhiều giải pháp đấu tranh.
Ngăn chặn tội phạm, đảm bảo tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Chỉ vì mâu thuẫn trên mạng xã hội, các đối tượng gồm Nguyễn Hồng Tuấn.
Nguyễn Tấn Quang, Trương Quang Vinh, Võ Thành Định, Nguyễn Khắc Vĩ.
Đều chú huyện Nghĩa Hành và Nguyễn Quang Phục, chú huyện Mộ Đức.
Cùng đồng bọn đã xảy ra hỗn chiến đánh chém nhau tại thành phố Quảng Ngãi.
Ngày 2 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt tạm giam 6 bị can.
Qua đó góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh trong dịp lễ Quốc khánh.
Để đảm bảo tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong dịp lễ.
Lực lượng công an các xã phường đã tăng cường tuần tra, canh gác.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm về chính trị, kinh tế, văn hóa.
Tăng cường kiểm soát, nắm tình hình, kịp thời tham mưu đề xuất với cấp trên.
Triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp vũ trang đấu tranh.
Ngăn chặn vô hiệu hóa các đối tượng tội phạm vi phạm pháp luật. Tăng cường tuần tra.
Số lượng người dân về địa phương nghỉ lễ đông.
Đây cũng là dịp mà các đối tượng bất hảo.
Trà trộn để thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, công an các địa phương đã có phương án siết chặt công tác quản lý cư trú.
Kiểm tra, nhắc nhở đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, không để phát sinh tội phạm, tệ nạn xã hội.
Thường vụ lãnh đạo công an huyện chúng tôi cũng đã đẩy mạnh cái công tác quán triệt.
Chỉ đạo đến từng cán bộ chiến sĩ trong toàn thể các lực lượng.
Tập trung tấn công trấn áp với các loại tội phạm.
Trong đó là quan tâm giao đến từng cái chỉ tiêu.
Cho công an xã để mà triển khai thực hiện.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối an ninh trật tự và các sự kiện chính trị văn hóa.
Tại địa phương là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Công an Quảng Ngãi đã bố trí quân số ứng trực, nắm chắc tình hình.
Chỉ đạo chặt chẽ các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các xã phường sẵn sàng phương án, giải pháp bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Quản lý chặt số đối tượng trong diện quản lý, tiến hành gọi hỏi, răn đe.
Theo dõi sát các đối tượng từ nơi khác, phân công chốt gác đảm bảo trật tự mua bán.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm thu hút khách du lịch, không để xảy ra bị động, bất ngờ.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, hôm nay toàn quốc xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 tăng 12 vụ, tăng 7 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 32 vụ, làm 20 người tử vong.
Người bị thương, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 3 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông, làm chết 53 người, bị thương 67 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 tăng 32 vụ, tăng 19 người chết, tăng 21 người bị thương.
Ngày 3 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 8.920 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng.
Tước 2.006 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 139 ô tô, 3.600 mô tô và 32 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm nồng độ cồn 2.866 trường hợp, ma túy 7 trường hợp.
Chở hàng hóa quá tải trọng 35 trường hợp, quá khổ giới hạn 8 trường hợp.
Vi phạm tốc độ 1.757 trường hợp.
Nhằm đảm bảo an toàn cho nhân dân trong kỳ nghỉ lễ mùng 2.
Công an tỉnh Cao Bằng đã tổ chức ra.
Quân đấu tranh chống đua xe, lạng lách, đánh võng và gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Riêng trong ngày 2 tháng 9, lực lượng công an đã phát hiện, tạm giữ, lập biên bản xử lý hơn 100 trường hợp điều khiển xe mô tô.
Đi thành từng tốp không có gương chiếu hậu, nhiều xe không gắn biển, không đem theo giấy đăng ký xe.
Người điều khiển không đội mũ bảo hiểm, vi phạm tốc độ và có biểu hiện lạng lách đánh võng.
Tạm giữ hơn 100 xe mô tô các loại.
Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ một số hung khí và ma túy, tạm giữ hành chính 11 đối tượng.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi đua xe trái phép và gây dối an ninh trật tự, cố ý gây thương tích, không để xảy ra hậu quả.
Kỷ niệm 78 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công, ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 18 năm ngày hội toàn dân bảo vệ.
An ninh Tổ quốc.
Vào tối ngày hôm nay, mùng 4 tháng 9, Nhà hát Hồ Gươm sẽ phối hợp với Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam.
Tổ chức biểu diễn vở ballet Jean Shell dựa theo tác phẩm của Jean Corari Jules Perrault.
Cặp đôi vàng của làng ba lê Việt là Thu Hằng, Đức Hiếu sẽ tiếp tục giữ vai trò solist của vở diễn Giselle.
Khi vào vai Giselle và hoàng tử.

Là một trong những vở ballet kinh điển nổi tiếng nhất thế giới.
Xuyên suốt vở ballet là thông điệp về tình yêu, lòng vị tha, hóa giải tất cả những uẩn ức, hận thù của con người.
Vở diễn do các nghệ sĩ nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam thực hiện với 100% ekip là người Việt.
Với việc đưa vở ballet Giselle đến với sân khấu nhà hát Hồ Gươm lần này là dịp để khán giả có thể cảm nhận thực sự.
Về kỹ thuật ba lê cổ điển cùng với khả năng diễn xuất tài năng của các nghệ sĩ hàn lâm chuyên nghiệp.